Bộ Y tế cho biết là trong ngày hôm nay có 3.704 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tổng số ca bệnh COVID-19 được điều trị khỏi cho đến nay đã là 35.484 ca.
Tối nay có thêm 3.657 ca mắc covid mười chín.
Như vậy là tổng số ca mắc mới trong ngày ghi nhận là 8.649 ca.
Trong đó 27 ca nhập cảnh và 8.622 ca ghi nhận trong nước.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 4.282.